Trước thực trạng làm giả giấy chứng nhận quyền sử dụng đất, quyền sở hữu nhà ở và các tài sản khác gắn liền với đất nhằm mục đích lừa đảo, chiếm đoạt tài sản diễn ra khá phổ biến trên địa bàn thành phố Đà Nẵng, Sở Tài nguyên và Môi trường thành phố đã ban hành văn bản số 2929 về việc kiểm tra, phát hiện và xử lý giấy chứng nhận làm giả.
Thông tin từ Văn phòng đăng ký đất đai thành phố cho biết, vừa qua cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Cẩm Lệ, Hải Châu đã gửi yêu cầu đơn vị xác minh quyền sở hữu nhà ở, tài sản gắn liền trên đất của một số trường hợp, trong đó bước đầu phát hiện những trường hợp làm giả giấy chứng nhận quyền sử dụng đất. Chúng tôi khuyên người dân và các cái tổ chức khi mà giao dịch liên quan đến giấy chứng nhận quyền sử dụng đất.
Và tại đây thì các cái chuyên viên của văn phòng sẽ trả lời ngay là giấy chứng nhận nào là giả, giấy chứng nhận nào thật. Thì đó là một cái địa chỉ mà nó sẽ xác thực nhất và kịp thời nhất.
Hiện nay, việc liên thông cơ sở dữ liệu đất đai của Sở Tài nguyên và Môi trường với các tổ chức hành nghề công chứng trên địa bàn thành phố chưa được hoàn chỉnh. Đây cũng là một trong những hạn chế trong công tác làm thủ tục liên quan đến giấy chứng nhận.

Các giao dịch chuyển quyền sử dụng đất và tài sản gắn liền trên đất. Sở Tài nguyên và Môi trường thành phố Đà Nẵng đã đề nghị Văn phòng đăng ký đất đai thành phố chi nhánh các quận huyện tổ chức hành nghề công chứng khi công chứng chứng thực cần kiểm tra kỹ bằng nghiệp vụ chuyên môn, đối chiếu kỹ với cơ sở dữ liệu đất đai, giải quyết hồ sơ cho tổ chức cá nhân, bảo đảm đúng quy định của pháp luật.